Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan vụ hai bé gái bị bắt cóc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã làm rõ về động cơ, mục đích bắt cóc của Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang, ngụ quận Bình Thạnh. Được biết, nữ nghi phạm đang thất nghiệp và thuê căn hộ chung cư cao cấp ngay trong ngày.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định Nhật Vi một mình thực hiện hành vi, chưa nhận thấy dấu hiệu có thêm đồng phạm giúp sức.
Theo cơ quan công an, Nhật Vi không có nghề nghiệp ổn định, có bạn trai ở nước ngoài và được người này chu cấp.
Do đó Nhật Vi thường xuất hiện trên mạng xã hội với hình ảnh sang chảnh.
Về nơi ở của đối tượng là một căn hộ ở tòa tháp Ruby, khu chung cư cao cấp Sài Gòn Pearl, đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Thì công an làm rõ, Nhật Vi thuê từ ngày 3 tháng 4 với giá 18 triệu đồng một tháng.
Mục đích của Nhật Vi là thuê căn hộ này để khi bắt cóc trẻ em thì đưa về đây giữ lại.
Nhật Vi cho rằng khu Saigon Pearl dạng cao cấp ít bị chú ý và đảm bảo an ninh.
Trước đó tối mùng 3 tháng 4, Nhật Vi tiếp cận hai bé gái NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021 là con của chị Nguyễn Thị Kim Chi, 27 tuổi, ngụ quận 7 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Khi hai bé đi bán kẹo tại đây, Nhật Vi dùng bánh kẹo tiền bạc dụ dỗ hai bé đi từ quận 1 sang quận 8.
Rồi đón taxi công nghệ đưa về căn hộ tại khu trung cư cao cấp Saigon Pearl để giữ lại.
Khi bị thất lạc hai con, chị Chi đã tìm khắp nơi trong nhiều ngày.
Từ mùng 6 tháng 4, khi tiếp nhận đơn trình báo của chị Chi, lực lượng công an quận 1 phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ của Công an Thành phố Hồ Chí Minh huy động 200 cán bộ chiến sĩ vào cuộc tìm kiếm.
Qua trích xuất hình ảnh camera ở nhiều địa điểm và áp dụng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được đường đi, chân tướng nữ nghi phạm và điểm đến cuối cùng của người này.
Cùng hai bé gái tại khu Saigon Pearl. Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tức là sau 42 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo, lực lượng công an ập vào căn hộ trên giải cứu thành công hai bé gái và tạm giữ nghi phạm Nhật Vi để điều tra.
Liên quan vụ việc trên, công an xác định Phạm Huỳnh Nhật Vi gây án một mình.
Vậy với hành động liều lĩnh như vậy, nữ nghi phạm bắt cóc sẽ phải đối diện với án phạt như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư tp Hà Nội.
Đây là chiến công xuất sắc của Công an Tp Hcm nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Đã và đang vì sự bình yên của mỗi gia đình và xã hội.
Chỉ trong 42 giờ kể từ ngày nhận được tin báo hai bé mất tích tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Được chỉ đạo quyết liệt của Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh.
Phòng cảnh sát hình sự pc hai cùng với các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an quận 1.
Ngày đêm truy xét dấu vết, truy xét đối tượng không chế hai bé tại trung cư Sài Gòn Pier.
Phường 22 quận Bình Thạnh và giải cứu an toàn đưa về cho gia đình trong sự xúc động và biết ơn các lực lượng chức năng.
Để có căn cứ xử lý đối tượng theo tội danh, cơ quan điều tra sẽ làm rõ động cơ.
Mục đích rụ rỗ, đưa hai bé đi thoát khỏi sự quản lý của bố mẹ để xử lý tương ứng theo quy định tại Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm phân tích.
Trước tiên, hành vi của đối tượng đã xâm phạm đến quan hệ về quyền được chăm sóc, nuôi và sống chung với cha mẹ, quyền được bảo vệ của trẻ em.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn dụ dỗ trẻ em, đưa trẻ em thoát khỏi sự quản lý, trông nom của cha mẹ để đưa về nơi ở chung cư Sài Gòn Pier.
Ông Nguyễn Anh Thơm chia sẻ.
Xét hành vi của đối tượng đã có dấu hiệu phạm tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 2, điều 153 Bộ luật hình sự.
Nếu thực hiện hành vi chiếm đoạt hai cháu bé làm con tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Người phạm tội sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, Điều 153, tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi quy định. 1.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác chiếm giữ hoặc giao cho người khác chiếm giữ người dưới 16 tuổi thì bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
A. Có tổ chức.
B. Lợi dụng chức vụ, quyền hạn nghề nghiệp.
C. Đối với người mà mình có trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng.
D. Đối với từ 2 đến 5 người.
D. Phạm tội hai lần trở lên.
E. Gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Ba. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 10 năm đến 15 năm.
A. Có tính chất chuyên nghiệp.
B. Đối với 6 người trở lên.
C. Gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
D. Làm nạn nhân tử vong.
D. Tái phạm nguy hiểm.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Thưa quý vị, dẫn hai con gái từ cơ quan công an về căn trọ.
Nhỏ trong con hẻm trên đường Trần Xuân Soạn, quận 7, tp Hcm.
Chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, vỡ òa trong sự hạnh phúc.
Nghe tiếng cười nói của bốn con rộn vang, chị không giấu nổi những giọt nước mắt lăn dài.
Chị Chi cho biết, ngày 8 tháng 4, chị mới gặp được hai con.
Chị mừng không biết diễn tả như thế nào.
May mắn các con chị vẫn bình an.
Chỉ có bé Gạo, con thứ ba của chị thì hơi hốt hoảng.
Chị vô cùng biết ơn công an, báo chí và mọi người đã giúp đỡ, hỗ trợ gia đình trong suốt những ngày qua.
Người mẹ thông tin thêm, chị hoàn toàn không biết người phụ nữ giữ con mình những ngày qua.
Chị Chi cũng không hiểu lý do vì sao người này có hành động như vậy.
Trước mắt, dẫn các con về nhà, chị đã thở phào bởi những ngày qua chị không ăn không ngủ được, tinh thần bất an ngày đêm tìm con.
Kể với mẹ, bé M cho biết, tối đó có một cô gái dẫn hai bé đi mua kem, sau đó dẫn về nhà.
Bà Bích, 63 tuổi, là mẹ của chị Chi cũng mừng rỡ khi nhìn thấy hai cháu ngoại.
Những ngày qua cũng giống như con gái, tinh thần bà bất an, không thể ăn ngủ được, chỉ mong sớm có tin.
Bà bày tỏ, thấy mấy cháu về vui mừng quá, không biết nói làm sao.
Sau vụ này, chắc chắn gia đình bà sẽ chăm nom các cháu cẩn thận hơn, không để xảy ra chuyện tương tự.
Nhiều bạn bè người quen hay tin cũng chúc mừng chị Chi.
Một hàng xóm xung cạnh căn trọ của chị Chi vừa nghe tin liền qua chia vui với cả nhà.
Bà này cho biết, những ngày qua, những người trong khu trọ cũng biết tới vụ việc của gia đình chị.
Cũng cầu mong cho gia đình sớm có tin tức hai bé.
Cũng theo chia sẻ của người hàng xóm, chị Chi mới chuyển qua đây chưa lâu, chị chỉ có một mình mà nuôi tận 4 con.
Chị Chi tâm sự rằng, sau vụ việc lần này, chị định gửi con về quê để gia đình chăm sóc.
Còn chị có thể sẽ đổi công việc khác để có thể chăm lo cho các con tốt hơn.
Những ngày qua là những ngày ám ảnh nhất của chị.
Với người mẹ, các con là tài sản quý giá nhất và chị sẽ làm mọi cách để có thể nuôi con khôn lớn.
Ngày 8 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã giải cứu thành công hai bé gái bị thất lạc mẹ tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Qua điều tra ban đầu, chiều ngày 6 tháng 4, Công an phường Bến Nghé, quận 1 tiếp nhận tin báo từ chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, ngụ tại quận 7.
Về việc thất lạc hai con ruột là cháu NKTM sinh năm 2017 và cháu LHTL sinh năm 2021 tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối ngày 3 tháng 4.
Mặc dù đã tìm kiếm nhiều nơi.
Nhận tin báo, Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự công an phường Bến Nghé khẩn trương xác minh thông tin ban đầu, tổ chức lực lượng truy tìm trên địa bàn.
Đồng thời tại thời điểm này, thông tin về hai cháu bé mất tích tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ đã được mạng xã hội và một số đơn vị truyền thông, báo chí đưa tin, thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội.
Lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Thành ủy Tp Hcm đã chỉ đạo Công an Tp Hcm khẩn trương truy tìm tung tích nạn nhân.
Lãnh đạo Công an Tp Hcm đã trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với Công an quận 1 huy động toàn bộ lực lượng, áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương truy tìm tung tích hai bé gái.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin, ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó xác định, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai cháu bé không có người trông coi, tiếp cận, dẫn dụ hai đứa trẻ đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, người này đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pier, phường 22, quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh ra soát, phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2000.
Ba, quê tỉnh Tiền Giang.
Khi đang khống chế hai bé gái tại căn hộ trung cư Sài Gòn Pier.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn, khỏe mạnh.
Theo cơ quan công an, thời điểm xảy ra vụ việc, Nhật Vi tiếp cận hai cháu bé tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, dùng đồ ăn, tiền bạc để dẫn dụ đi theo mình.
Thủ đoạn của Nhật Vi khá tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng và mắt thần camera an ninh khắp nơi.
Cụ thể, Nhật Vi dẫn dụ hai cháu bé đi theo mình đến quận 8.
Sau đó, Nhật Vi đón xe taxi công nghệ chở hai bé về căn hộ của mình ở trung cư Sài Gòn Pier.
Tại căn hộ, Nhật Vi tiếp tục sử dụng thức ăn rụ rỗ hai cháu bé ở lại nhà mình mà không có phản ứng hay khóc lóc.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương có liên quan, khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Đồng thời, tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.